10 tháng đầu năm, trong khi cả nước có hơn 110 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
Thì ở chiều ngược lại có gần 86 doanh nghiệp phải rút khỏi thị trường.
Báo cáo tình hình kinh tế xã hội 10 tháng đầu năm của Tổng cục Thống kê cho biết.
Tính chung 10 tháng đầu năm có 112.200 doanh nghiệp thành lập mới với tổng số vốn đăng ký gần 1.600 tỷ đồng.
Vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp thành lập mới đạt hơn 14 tỷ đồng.
Cũng trong 10 tháng đầu năm có 85.600 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường, tăng hơn 15% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trung bình mỗi tháng có khoảng 8.600 doanh nghiệp đóng cửa.